Lệ dương tính tại vùng đỏ ở thành phố Hồ Chí Minh giảm. Trải qua các vòng xét nghiệm các hộ dân thuộc vùng đỏ và vùng cam trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 23 tháng 8 đến nay, tỷ lệ tìm thấy ca dương tính trên tổng số mẫu được lấy giảm mạnh so với giai đoạn đầu, từ 3,6% xuống còn 0,52%. Số F0 giảm dần qua.
Từ ngày 23 tháng 8 đến nay, thành phố triển khai công tác xét nghiệm tầm soát trên địa bàn.
Với người dân sống tại khu vực có mức nguy cơ cao và rất cao, vùng đỏ và vùng cam, tổng số mẫu được lấy là 5,3 triệu.
Tỷ lệ dương tính giảm dần qua các đợt xét nghiệm.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ngày 24 tháng 9.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 9, tổng số mẫu xét nghiệm được lấy là 1.
số người dương tính được phát hiện là tám năm trăm linh hai
tỷ lệ dương tính là năm mươi hai
52. Thành phố đang trong đợt xét nghiệm lần 5, đạt 49% theo kế hoạch.
Còn tại khu vực có mức bình thường mới và mức nguy cơ, vùng xanh, vùng cận xanh và vùng vàng.
Tỷ lệ dương tính qua các đợt được thống kê như sau.
Đợt 1, tổng số tại vùng xanh là 1 tám.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh cận xanh là 0,9.
Vùng vàng là một.
Đợt 2, lấy mẫu người đại diện.
Khác người đã lấy lần một và hai đại diện với hộ có 5 người trở lên.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh cận xanh là 0,.
Vùng vàng là.
Đợt 3, tổng số mẫu vùng xanh được lấy là 986.495 hộ và 342.312 hộ vùng vàng.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh và cận xanh là 7.
Vùng vàng là 0,9%.
Hiện một số quận huyện tiếp tục triển khai xét nghiệm đợt 4 và đợt 5.
Đối với hộ dân sống tại vùng xanh, cận xanh và vùng vàng.
Trong báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Đánh giá kết quả tỷ lệ phát hiện dương tính qua các đợt xét nghiệm có xu hướng giảm dần.
Ở tất cả các khu vực nguy cơ.
Điều này cho thấy việc tổ chức xét nghiệm tầm soát đạt được mục tiêu phát hiện sớm.
Và khoanh vùng xử lý ổ dịch, hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Đa số người dân tp hcm có thể tự test nhanh.
Trong đợt xét nghiệm diện rộng này.
Tp hcm đã huy động 1.533 đội lấy mẫu với khoảng trên 13.800 người.
Gồm 383 đội cơ hữu tại địa phương, 407 đội thuộc lực lượng đoàn viên.
Thanh niên tình nguyện, 743 đội lực lượng tình nguyện từ các đơn vị địa phương.
Do tổ điều phối nguồn nhân lực thành phố phân bổ.
Trung bình mỗi đội thực hiện được 300 đến 400 mẫu một ngày.
Bên cạnh đó, thành phố cũng đã triển khai cho người dân tự làm xét nghiệm.
Với sự hướng dẫn, giám sát của nhân viên y tế.
Khởi đầu trung bình có khoảng 22,5% hộ dân có thể tự lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện nay đa số người dân có thể tự lấy mẫu test nhanh.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, việc khuyến khích và hướng dẫn người dân.
Tự lấy mẫu đã mang lại hiệu quả, góp phần đáng kể trong việc tăng tốc độ xét nghiệm.
Hiện tại tp hcm có 36 phòng xét nghiệm khẳng định covid mười chín.
Gồm 11 đơn vị trực thuộc Trung ương bộ ngành, 22 đơn vị công lập thành phố.
Ba đơn vị y tế tư nhân.
Tổng công suất thực hiện là 30.050 ống mẫu một ngày.
Bên cạnh đó, thành phố cũng huy động thêm 3 phòng xét nghiệm sàng lọc.
Với tổng công suất là 16.200 ống mẫu một ngày.
Mô hình xe xét nghiệm RT-PCR lưu động do Bộ Y tế hỗ trợ gồm 9 chiếc.
Được phân bổ cho các địa phương có dân số đông hoặc là địa bàn rộng xa trung tâm.
Công suất mỗi xe ban đầu là 500 ống mẫu một ngày.
Tăng dần lên 1.000 đến 2.000 ống mẫu một ngày.
Các biện pháp can thiệp tại tp hcm.
Thời gian qua đã giúp kéo giảm tử vong và cắt giảm dây chuyền lây truyền dịch.
Giáo sư Phan Trọng Lân, Viện trưởng Viện Pasteur tp hcm cho biết.
Hệ số lây truyền RT từng được Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm.
và các lãnh đạo ngành y tế đưa ra để phân tích tình hình.
Họp bàn các phương án chống dịch.
Đây cũng là chỉ số được sử dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Viện trưởng Pasteur tp hcm cho rằng.
Qua ước tính bằng modeling, các biện pháp can thiệp phòng chống covid mười chín.
Áp dụng tại thành phố từ tháng 5 đến tháng 9.
Đã giúp giảm hệ số lây truyền RT từ hơn 5 là một F lây cho 5 người xuống 1,03.
Điều này có thể xem là đã phòng ngừa được 7,4 triệu ca nhiễm.
Ca nhập viện và 55 ca tử vong so với tình huống không áp dụng chỉ thị mười sáu.
Tỷ lệ xét nghiệm thấp và tỷ lệ tiêm mũi một cho người trên mười tám tuổi chỉ đạt 50.
Dựa trên cơ sở tính toán bằng công cụ Covaxin để đánh giá diễn biến tình hình dịch.
Tại tp hcm, giáo sư Lân cho biết, sau ngày 15 tháng 9.
Tùy theo các kịch bản nới lỏng.
Với các biện pháp can thiệp khác nhau, diễn biến dịch sẽ khác nhau.
Tuy nhiên, nếu nới lỏng giãn cách toàn bộ ngay từ ngày 16 tháng 9.
sẽ chứng kiến sự bùng nổ dịch covid mười chín với cấp độ lớn hơn đỉnh dịch hiện tại.
Dù có gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine mũi hai.
Theo đó, giáo sư Lân đề xuất việc nới lỏng giãn cách phải có lộ trình từng bước.
Chặt chẽ, khoa học. Bởi hiện nay hệ số lây truyền RT đang còn trên 1, tức 1.
Nếu nới lỏng giãn cách vào ngày 1 tháng 10 và tiếp tục thực hiện các giải pháp an toàn.
Rt có thể tăng nhẹ lại 1,08 và sau đó sẽ giảm.
Còn nếu gia hạn nới lỏng giãn cách đến ngày 1 tháng 11.
Thì rt sẽ giảm sâu xuống 0,91, giúp giảm số ca mắc bền vững hơn.
Cũng dựa trên hệ số lây nhiễm, bác sĩ Phan Hữu Phước, khoa Y, Đại học Quốc gia Tp hcm cho biết.
Dù số ca nhiễm ở tp hcm vẫn còn cao sau hơn 100 ngày giãn cách ở nhiều cấp độ.
Nhưng xét trên bình diện dịch tễ thì hệ số lây nhiễm RT đã giảm rõ rệt.
Với biến chủng Delta, rất khó trông đợi.
Rt nhỏ hơn 1 dù có can thiệp dịch tễ ở mức cao nhất và đã tiêm đủ liều vaccine.
Bác sĩ Phước phân tích, chẳng hạn như Singapore, hệ số RT hiện nay là gần 1,5.
Nghĩa là khoảng hai người mắc bệnh đang lây nhiễm virus cho ba người khác.
Giáo sư Paul Tambyah, Chủ tịch Hiệp hội châu Á Thái Bình Dương về vi sinh và lây nhiễm lâm sàng.
Cho rằng Singapore có thể dần gỡ bỏ tất cả các biện pháp hạn chế.
Học cách sống chung với dịch bệnh, tiêm chủng cho người cao tuổi và tuân theo các quy tắc phòng dịch.
Đặc biệt tập trung bảo vệ những người dễ bị tổn thương, đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng.
và đảm bảo hệ thống y tế hoạt động tốt dù số ca mắc bệnh tăng.
Theo bác sĩ Phước, hệ số RT của tp hcm đang nhỏ hơn 1,5.
Và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai mũi vaccine ở mức hơn 20, chưa đủ giới hạn đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng thành phố vẫn có cơ sở để xem covid mười chín là bệnh đặc hữu và có thể học cách sống chung với covid mười chín.
Một cách an toàn khi thực hiện 6 điều kiện gồm.
Tiêm vaccine mũi 1 cho trên 95% dân số để giảm nguy cơ bệnh nặng và tử vong.
Xét nghiệm nhanh covid mười chín định kỳ cho một số đối tượng.
Quản lý rủi ro, thực hiện tốt 5K.
Quản lý tiếp xúc và quản lý di chuyển bằng app không dùng giấy đi đường.
Thiết lập dần môi trường kinh doanh không tiếp xúc, không dùng tiền mặt.
Lợi điểm của tp hcm hiện tại là hệ số RT nhỏ hơn 1.
Nên khi mở cửa kinh tế có điều kiện sẽ giúp khôi phục kinh tế mà không làm gia tăng dịch bệnh.
Ông Phước nhận định.
Và cho rằng 6 giải pháp trên có thể áp dụng khá lâu dài đến khi có 80% dân số tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc có thuốc kháng virus hiệu quả qua đường uống.
Giảng viên khoa Y Đại học Quốc gia Tp hcm cũng đồng quan điểm về việc thành phố có thể mở cửa kinh tế.
Từ mùng 1 tháng 10, xong phải test nhanh kháng nguyên định kỳ trên một số đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Để phát hiện sớm số ca nhiễm, đánh giá hệ số RT.
Để khống chế dịch hiệu quả, giáo sư Phan Trọng Lân cho rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới cần tập trung.
Giữ vững vùng xanh, vùng vàng.
Ngoài ra cần triển khai thiết lập hệ thống giám sát xuyên suốt, thống nhất.
Để có thể bảo đảm dữ liệu mắc, chết, độ nặng, tỷ lệ xét nghiệm các loại luôn sẵn có, đầy đủ, thống nhất.
Việc cốt lõi thứ hai cần làm, theo ông, tp hcm cần nhanh chóng tiêm vaccine mũi hai.
Cho tất cả những người trong nhóm có nguy cơ cao, bao gồm người già, người có bệnh nền.